Đã có thêm 30 xã tại tỉnh Hưng Yên được công nhận là đạt chuẩn nông thôn mới.
Đây là kết quả từ cuộc tổng kết chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới năm 2018 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Như vậy, tổng số xã đạt chuẩn nông thôn mới của tỉnh tới nay là 117 xã, chiếm hơn 80% tổng số xã của tỉnh.
Năm 2018, toàn tỉnh Hưng Yên đầu tư hơn 4.600 tỷ đồng xây dựng nông thôn mới.
Trong đó có hơn 1.400 tỷ đồng huy động từ cộng đồng dân cư xây dựng, sửa chữa, nâng cấp, cải tạo cơ sở hạ tầng trong các khu dân cư thôn xã.
Đồng thời các xã tiếp tục tổ chức lại sản xuất ngoài đồng ruộng với gần 1.800 hecta cây lúa hiệu quả thấp được chuyển đổi sang trồng cây có hiệu quả kinh tế cao hoặc nuôi trồng thủy sản.
Xây dựng được 82 cánh đồng sản xuất tập trung theo quy mô lớn với tổng diện tích hơn 1.700 ha, xây dựng 80 hợp tác xã liên kết sản xuất có hiệu quả.
Đến nay, tỉnh Hưng Yên có 123 xã đạt và cơ bản đạt 19 tiêu chí, trong đó có 117 xã đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Bình quân toàn tỉnh đạt 18,6 tiêu chí một xã, tăng 0,9 tiêu chí so với năm 2017. Hiện có 16 xã trong tỉnh đăng ký xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu và khu dân cư kiểu mẫu.
Năm 2019, tỉnh Hưng Yên đưa ra 9 nhiệm vụ giải pháp và đầu tư hơn 5.600 tỷ đồng để phấn đấu hoàn thành mục tiêu 100% số.
Xã trong tỉnh được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, có thêm 3 huyện cơ bản hoàn thành nội dung các tiêu chí huyện nông thôn mới.